Chào buổi sáng quý vị khán giả, bây giờ là thời lượng dành cho chương trình Chào ngày mới của Truyền hình Nhân dân. Trước tiên.
Xin chúc quý vị có một ngày làm việc hiệu quả và nhiều niềm vui.
Còn bây giờ là những nội dung chi tiết của chương trình sáng ngày hôm nay.
Chiều ngày hôm qua 17 tháng 12, Sở Thông tin và Truyền thông thành phố Đà Nẵng.
Đã tổ chức lễ tổng kết và trao thưởng giải báo chí tuyên truyền về thành phố Đà Nẵng năm 2022.
Qua gần 5 tháng phát động, ban tổ chức giải nhận được hơn 200 tác phẩm dự thi.
Thuộc nhiều thể loại của ba nhóm đề tài.
Nhóm đề tài tuyên truyền về năm chủ đề 2020 của thành phố là năm tiếp tục đẩy mạnh thu hút đầu tư.
Qua chấm chọn, ban tổ chức giải đã trao tổng cộng 3 giải nhất, 3 giải nhì, 3 giải ba.
Và 6 giải khuyến khích cho các tác phẩm thuộc ba nhóm đề tài.
Trong đó, nhóm tác giả truyền hình nhân dân gồm Nguyễn Vinh Quang, Nguyễn Tiến Anh, Lê Tiến Sĩ.
Ủy ban nhân dân tp Hcm yêu cầu các sở ban ngành, đoàn thể thành phố.
Ủy ban nhân dân của 24 quận huyện thực hiện nghiêm công tác quản lý nhà nước về lễ hội.
Trong bối cảnh dịp cuối năm với nhiều sự kiện, lễ hội dự kiến được tổ chức để chào đón năm mới 2024.
Các đơn vị tổ chức thực hiện phải tăng cường công tác thanh tra, kiểm tra, giám sát trước.
Trong và sau khi tổ chức lễ hội về trực tự an toàn giao thông, phòng chống cháy nổ.
An ninh trật tự, an toàn vệ sinh thực phẩm cho nhân dân và du khách.
Tuyên truyền vận động nhân dân hạn chế đốt đồ mã, vàng mã, bảo đảm an toàn, tiết kiệm.
Không để các đối tượng lợi dụng, lôi kéo đông người tại lễ hội để tuyên truyền.
Quảng bá các hoạt động có dấu hiệu tà đạo, mê tín dị đoan, trái với thuần phong mỹ tục.
Vi phạm quy định về thực hiện nếp sống văn minh.
Tùy theo tình hình dịch bệnh COVID-19 mà Sở Văn hóa Thể thao được giao phối hợp Sở Y tế thành phố.
Tham mưu chỉ đạo thực hiện các biện pháp phòng dịch theo đúng quy định để cho nhân dân yên vui đón Tết.
Ngân hàng Nhà nước vừa yêu cầu các ngân hàng chi nhánh ngân hàng nước ngoài tổ chức cung ứng.
Dịch vụ trung gian thanh toán và các đơn vị thuộc Ngân hàng Nhà nước thực hiện tốt công tác thanh toán.
Dịp cuối năm và Tết Nguyên đán 2024.
Các ngân hàng, chi nhánh ngân hàng chủ động xây dựng và triển khai kế hoạch cụ thể để bảo đảm hệ thống.
Atm hoạt động an toàn, thông suốt, đặc biệt tại các khu công nghiệp, khu chế xuất, khu đông dân cư.
Có nhu cầu rút tiền mặt lớn, cần lưu ý quảng bá, hướng dẫn khách hàng sử dụng các sản phẩm dịch vụ.
Thanh toán điện tử nhằm giảm tải việc tập trung đông người tại các cây ATM trong bối cảnh dịch.
Covid-19 vẫn có thể diễn biến phức tạp. Đối với các tổ chức cung ứng dịch vụ trung gian thanh toán.
Thực hiện tốt công tác phối hợp thu chi ngân sách nhà nước vào các ngày cuối năm. Các ngân hàng.
Chi nhánh ngân hàng nước ngoài cần tuân thủ nghiêm các quy định của pháp luật và các văn bản chỉ đạo.
Hướng dẫn của Ngân hàng Nhà nước, bảo đảm xử lý kịp thời các chứng từ đã được gửi đến trong ngày.
Tránh để xảy ra chậm trễ, ách tắc trong thanh toán, thực hiện nghiêm túc, đầy đủ các thủ tục.
Giao dịch nộp, rút tiền mặt qua hệ thống thanh toán điện tử liên ngân hàng, bảo đảm tuân thủ.
Các quy định về giao nhận, bảo quản và vận chuyển tiền mặt.
Để thực hiện có hiệu quả chương trình ô cốp, tỉnh Hà Nam đã chỉ đạo triển khai đồng bộ các hoạt động.
Tuyên truyền, giới thiệu về mục đích, nguyên tắc, ý nghĩa và nội dung của chương trình ô cốp.
Đến các xã, phường, thị trấn trong tỉnh. Đây chính là cơ sở để các chủ thể sản xuất trực tiếp đăng ký tham gia chương trình ô cốp.
Sau khi rà soát, đánh giá hồ sơ, hội đồng đánh giá xếp hạng các sản phẩm ô cốp ở tỉnh Hà Nam.
Đã xác định được 25 sản phẩm có tiềm năng để được công nhận đạt tiêu chuẩn sản phẩm OCOP.
Các sản phẩm đạt từ 50 điểm tương đương với tiêu chuẩn được xếp hạng 3 sao trở lên.
Đến nay, tỉnh Hà Nam có 41 sản phẩm được công nhận ô cốp, trong đó có 16 sản phẩm ô cốp 4 sao, 25 sản phẩm ô cốp 3 sao.
Đây là những sản phẩm có chất lượng tốt, đã qua chế biến, mẫu mã đa dạng, bao bì đẹp mắt, thuộc nhóm hàng thực phẩm và các sản phẩm thủ công.
Chương trình mỗi xã một sản phẩm ô cốp được Yên Bái triển khai từ năm 2018 đã tạo ra bước tiến mới.
Mang tính bước ngoặt trong sản xuất nông nghiệp, tiểu thủ công nghiệp, du lịch.
Ở các địa phương, năm 2020, Yên Bái đã xác định chủ thể và tên 70 sản phẩm để đạt chuẩn OCOP.
Trong khi đó các huyện đăng ký lên tới 87 sản phẩm. Đây là điều kiện tốt để vừa gắn tiêu chí xây dựng.
Nông thôn mới ở miền núi vừa tạo ra các sản phẩm hữu ích, đặc trưng, có giá trị kinh tế cao.
Đem lại lợi ích cho người dân, các sản phẩm ô cốp của Yên Bái sẽ đem lại nguồn thu nhập lớn.
Cho người dân địa phương, góp phần đẩy nhanh cái nghèo, cái đói lùi xa.
Những cuộc thi tìm kiếm tài năng khởi nghiệp, đổi mới sáng tạo trong trường đại học không chỉ.
Đơn thuần là sân chơi khuyến khích khả năng sáng tạo của sinh viên mà còn là nơi phát hiện và ươm.
Mầm những ý tưởng có tiềm năng khởi nghiệp. Có nhiều cuộc thi đã góp phần khai phá những ý tưởng.
Mới, tạo điều kiện cần thiết để hỗ trợ các nhóm khởi nghiệp có nguồn lực cất cánh bay xa.
Đi đầu trong hoạt động thúc đẩy khởi nghiệp, đổi mới sáng tạo, Trường Đại học Bách khoa Hà Nội.
Định kỳ hàng năm đều khởi động cuộc thi sáng tạo trẻ Bách Khoa. Đây là một sân chơi được tổ chức.
Thường niên nhằm khuyến khích khả năng sáng tạo trong sinh viên từ giai đoạn phát hiện ý tưởng.
Tới hoàn thiện, triển khai đề án, từ đó hiện thực hóa các ý tưởng, mô hình sáng tạo khởi nghiệp.
Các nghiên cứu khoa học, giải quyết các nhu cầu thực tế của xã hội bằng các giải pháp kỹ thuật.
Công nghệ và quản trị. Đồng thời kết nối sinh viên bách khoa, các trường khối kỹ thuật với nhau.
Và với doanh nghiệp, nhà đầu tư.
Khởi đầu chương trình là khởi đầu những cái nhóm mà có ý tưởng, và khi hoàn thành chương trình thì sẽ có.
Một số nhóm đi vào vòng trong phát triển và trở thành những cái nhóm các bạn có sản phẩm mẫu để thử nghiệm.
Tính thương mại, các bạn có một cái kế hoạch để nó là kế hoạch thương mại hóa sản phẩm hoặc là kế hoạch.
Kinh doanh và thậm chí có những cái nhóm phát triển tốt đến cả cái giai đoạn là các bạn có cả nội dung.
Để có thể thuyết trình, để tìm nhà đầu tư, tìm doanh nghiệp đồng hành. Nó là một chương trình ươm tạo.
Năm nay, với 3 lần tập huấn, một vòng thi xét hồ sơ và một vòng báo cáo trước hội đồng.
Cuộc thi đã xác định được 10 đội lọt vào vòng 3, trong đó có 3 đội đến từ Đại học Thủy Lợi.
Nguyễn Tất Thành, Sư phạm Kỹ thuật Hồ Chí Minh. Hiện các đội đã nhận được kinh phí hỗ trợ phát.
Triển sản phẩm. Đến cuối tháng 12 báo cáo tiến độ để chọn 5 đội vào chung kết.
Bản thân trường Bách Khoa qua chương trình đấy cũng đã mời được rất nhiều anh chị.
Nhiều chuyên gia.
Để là ban giám khảo, để là người cố vấn, còn để là người tập huấn nữa. Thì đấy là một chương trình mang tính chất là một chương trình ươm tạo, đồng hành và đi cùng với cả các bạn sinh viên trong thời gian từ 4 tháng. Đây là một chương trình mang tính chất ươm tạo các ý tưởng khởi nghiệp cùng đồng hành với các nhóm.
Sinh viên tới vòng chung kết ngày 16 tháng 1 tới đây, tạo điều kiện cho sinh viên.
Học viên cao học khối kỹ thuật đến từ các trường đại học, học viện trên cả nước phát triển.
Nhằm tìm kiếm sản phẩm ứng dụng có khả năng khởi nghiệp, phục vụ cho cuộc sống như giao thông.
Giáo dục, môi trường, biển đảo, công nghiệp, nông nghiệp và y tế.
Xin được chuyển sang một số thông tin y tế đáng chú ý. Chỉ chưa đầy 2 tháng nhưng đã có hơn.
1.000 trẻ nhập viện tại Trung tâm Bệnh nhiệt đới Bệnh viện Nhi Trung ương vì mắc cúm A. Ở những bệnh viện khác cũng trong.
Tình trạng tương tự. Đây là thời điểm mà cúm A vào mùa, bệnh nhân tăng lên từng ngày, trong đó đã có.
Nhiều ca biến chứng nặng. Các bác sĩ cho biết, cúm A là bệnh lành tính, nhưng trong nhiều trường hợp vì.
Điều trị sai cách sẽ dẫn đến những biến chứng. Ngoài những biến chứng gây viêm phổi, viêm não.
Thời gian gần đây cũng xuất hiện những ca biến chứng sang viêm cơ tim. Bệnh nhi bị viêm cơ tim.
Sau cúm thường sốt cao, đau ngực, bụng buồn nôn, nhịp tim nhanh và tử vong đột ngột. Bên cạnh đó,
Lại xuất hiện tình trạng người dân tự tìm mua dự trữ thuốc Tamiflu để điều trị cúm A vì lo ngại sẽ.
Hết thuốc khi bệnh nhân gia tăng. Các bác sĩ cảnh báo, đây là việc làm tuyệt đối không nên vì sẽ.
Vô cùng nguy hiểm khi tự ý sử dụng thuốc. Thưa quý vị, thiếu hormone tăng trưởng chiều cao sẽ gây
Ra rối loạn tăng trưởng chiều cao ở trẻ. Đây là căn bệnh khó nhận biết và hiện nay cũng chưa được.
Nhiều bậc phụ huynh quan tâm. Chuyên gia cho biết, tại Bệnh viện Nhi Trung.
Ương mỗi ngày tiếp nhận từ 30 đến 50 trường hợp bệnh nhi được gia đình đưa đến khám chậm tăng.
Trưởng chiều cao. Những trường hợp tới khám tại bệnh viện khi có nghi ngờ trẻ mắc chậm tăng trưởng.
Chiều cao do thiếu hormone GH, bác sĩ sẽ hướng dẫn để thực hiện các xét nghiệm chuyên sâu tiếp theo.
Cũng như tư vấn hướng điều trị thích hợp cho trẻ. Tuy nhiên, trẻ cần được điều trị sớm trước khi.
Dậy thì, vì sau dậy thì, việc bổ sung hormone này sẽ không còn hiệu quả nữa. Các bác sĩ mong muốn.
Có thể cung cấp thông tin đầy đủ và chính xác nhất về bệnh lý này đến các bậc phụ huynh.
Hướng dẫn hướng điều trị đúng đắn và kịp thời nhất cho trẻ.
Không chỉ là chủ quan, lơ là mà hiện một bộ phận người dân xem việc đeo khẩu trang chỉ là để tránh.
Bị xử phạt.
Toàn không phải là vì bảo vệ bản thân hay là phòng dịch. Cứ có cơ quan chức năng thì còn khẩu trang.
Mà không có người kiểm tra thì y như rằng khẩu trang cũng biến mất.
Chợ thị trấn Phú Xuyên, huyện Phú Xuyên, thành phố Hà Nội. Đây là những hình ảnh khi có đoàn kiểm tra.
Phòng dịch. Từ người bán đến người mua đều chấp hành nghiêm chỉnh việc đeo khẩu trang. Tuy nhiên,
Ngay khi đoàn rời đi thì những chiếc khẩu trang cũng dần trở nên thưa thớt.
Ở những khu vực khác thì cũng không khó để nhìn thấy những hình ảnh tương tự.
Tình trạng đeo khẩu trang chỉ mang tính chất đối phó hiện đang diễn ra ở nhiều nơi.
Đấy, tôi có nhé, đây cất túi trong này.
Một số bộ phận nhân dân người ta vẫn cứ nghĩ rằng là Việt Nam đang là an toàn.
Cho nên người ta rất là coi thường trong cái việc là không đeo khẩu trang.
Hiện nay thì chúng tôi là hoàn toàn chống cái việc là phòng chống dịch theo kiểu đối phó.
Bởi vì đây chúng ta thấy là đó là một cái sự tuyệt.
Đối không được chủ quan lơ là trong phòng chống dịch.
Quy định đặt ra là để bảo vệ sức khỏe cho người dân, cho cộng đồng.
Không nên chỉ vì phòng dịch để mang tính chất đối phó, để tránh xử phạt.
Sự thiếu ý thức của một cá nhân có thể khiến cả cộng đồng phải gánh hậu quả.
Trong đó có cả bản thân của người vô ý thức.
Tại Việt Nam, sau 88 ngày liên tục không có ca lây nhiễm trong cộng đồng.
Đã phát hiện 4 trường hợp dương tính.
Nguyên nhân chủ yếu là do ý thức tuân thủ cách ly của các cá nhân không đúng quy định.
Vì vậy, công tác kiểm soát, bảo đảm an toàn trong các khu cách ly tập trung là rất quan trọng.
Lạng Sơn là địa phương tiếp nhận số lượng lớn chuyên gia Trung Quốc tới làm việc tại Việt Nam.
Sau khi được đo thân nhiệt và khai báo y tế, các chuyên gia sẽ được đưa về khách sạn.
Tại đây, nhân viên y tế sẽ tiến hành xét nghiệm PCR lần một cho những người này.
Nếu kết quả âm tính, họ sẽ bắt đầu quá trình cách ly trong 14 ngày.
Nếu dương tính, bệnh nhân sẽ được cách ly và điều trị tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Lạng Sơn.
Với tôi, phòng ở đây khá tốt, thoải mái và sang trọng.
Nhân viên phục vụ họ rất tử tế và tạo thiện cảm khi đón chúng tôi.
Họ luôn giữ khoảng cách một cách nghiêm túc khi tiếp xúc cũng như khi đo thân nhiệt cho tôi hàng ngày.
Các khách sạn đều thực hiện nghiêm túc quy định hai người một phòng.
Người được cách ly tuyệt đối không di chuyển ra khỏi phòng, luôn đeo khẩu trang và sát khuẩn tay thường xuyên.
Dịch vụ ăn uống khách sạn cung cấp phải sử dụng vật liệu sử dụng một lần và sau đó tiêu hủy theo dạng rác thải y tế theo quy định.
Khu cách ly phải có biển báo và lực lượng an ninh túc trực 24 trên 24 giờ.
Bên cạnh đó, công tác tập huấn cho người quản lý, nhân viên phục vụ khách sạn là vô cùng quan trọng.
Vì các đối tượng này luôn tiềm ẩn nguy cơ là F1.
Các cái cán bộ mà phục vụ ở tại khu cách ly thì đã được Trung tâm Kiểm soát bệnh tật là tập huấn các cái hướng dẫn về.
Theo đúng các quy định của 1246, ví dụ như là về cách mặc quần áo bảo hộ này, đeo khẩu trang này.
Rồi là các cái khử khuẩn bằng các cái khử khuẩn các cái khu vực mà liên quan đến cái khu cách ly.
Thời gian tới, chính quyền tỉnh Lạng Sơn sẽ tăng cường công tác quản lý nhà nước.
Đối với các cơ sở cách ly tập trung, nhất là trong việc kiểm tra, giám sát.
Việc thực hiện các quy định phòng chống dịch.
Những năm gần đây, việc triển khai các chương trình mục tiêu quốc gia giảm nghèo bền vững.
Và xây dựng nông thôn mới đã giúp bộ mặt nông thôn của huyện miền núi An Lão, tỉnh Bình Định có nhiều thay đổi.
Về An Lão hôm nay, điều dễ nhận thấy nhất là những tuyến đường được thảm nhựa.
Những ngôi nhà được xây dựng khang trang và kiên cố.
Đây là kết quả của việc sử dụng hiệu quả các nguồn lực hỗ trợ của trung ương, địa phương.
Và ý thức của người dân trong xây dựng đời sống mới.
Tôi cũng thống nhất là hiến cho ở địa phương làm là đất vườn thổ cư.
Chiều dài 2 chục, chiều ngang là 1 mét, coi như là để đã hướng làm đường.
Tiếp tục con đoạn đường đó tiếp tới ruộng của tôi là ruộng lúa hai vụ.
Đồng ý là.

và biết tiếp cận nguồn vốn chính sách để đầu tư đổi mới phương thức trồng trọt chăn nuôi
Cùng với việc hình thành nếp sống xanh sạch đẹp, bà con cũng đã phát huy được tiềm năng kinh tế từ chính mảnh đất khu vườn nhà mình và biết tiếp cận nguồn vốn.
Nhờ đó thu nhập được nâng lên rõ rệt.
Mình cũng nhờ chính sách nhà nước đầu tư vốn, vay tiền ngân hàng chính sách.
Thì tổng số tiền vay là 90 triệu.
Rồi trong đó là mình đầu tư để chăn nuôi, nhất chăn nuôi là nuôi trâu, là nuôi bò, là nuôi heo đen.
Là cái ba dự án chính để phát triển kinh tế.
Thì một năm thì cũng thu nhập được.
Trong 100 triệu để cho gia đình phát triển kinh tế.
Không chỉ phát triển kinh tế, bà con ở vùng đồng bào dân tộc thiểu số nơi đây đã làm chủ cuộc sống của mình.
Xây dựng nếp sống văn minh, từng bước rút ngắn được khoảng cách giữa miền ngược và miền xuôi.
Mới đây, Viện Pháp tại Hà Nội phối hợp cùng Nhà xuất bản Thế giới và Hội hữu nghị Việt Pháp.
Tổ chức buổi tọa đàm giới thiệu ấn bản tiếng Pháp của cuốn sách Chiến dịch Hồ Chí Minh giữa lòng Paris của tác giả.
Nhà ngoại giao lão thành Võ Văn Sung.
Tập trung vào những hoạt động ngoại giao dồn dập từ sau Hiệp định Paris đến khi nước nhà thống nhất.
Tác giả Võ Văn Sung tái hiện một cách chân thực và sống động tầm vóc của nền ngoại giao Việt Nam hiện đại.
Là người tham gia trực tiếp vào cuộc đấu tranh ngoại giao tại Hội nghị Paris, rồi giai đoạn đấu tranh thi hành hiệp định.
Nhà ngoại giao Võ Văn Sung là một trong số ít người đi suốt cuộc đụng đầu lịch sử giữa nền ngoại giao Việt Nam với nền ngoại giao Hoa Kỳ.
Ngay trên đất Paris.
Cuốn sách không chỉ thể hiện nhiều kinh nghiệm thực tiễn quý báu về công tác tuyên truyền đối ngoại.
Vận động chính giới và Việt kiều trong một giai đoạn lịch sử trọng đại.
Mà còn kể những câu chuyện sinh động chứa chan tình cảm của những người Việt Nam sống xa quê hương nhưng vẫn hướng về Tổ quốc.
2020 đã được dự đoán trước là một năm ảm đạm với thị trường nghệ thuật.
Thế nhưng những tháng cuối năm lại là thời gian bung nở nhiều hoạt động nghệ thuật và triển lãm ở Hà Nội.
Triển lãm nghệ thuật cộng đồng Long Biên Art Fair 2024.
Mới đây cũng đã được khai mạc tại Hà Nội sau một thời gian dài ấp ủ.
Triển lãm trưng bày khoảng 100 tác phẩm cả điêu khắc và hội họa của hơn 20 nghệ sĩ tham dự.
Điểm thu hút của triển lãm này là không gian triển lãm nằm trong một trung tâm thương mại.
Điều này giúp công chúng dễ dàng tiếp cận với hội họa hơn so với việc tổ chức tại bảo tàng hay phòng tranh.
Bên cạnh đó, những khó khăn từ việc triển lãm tại một không gian cộng đồng cũng là thách thức đối với ban tổ chức.
Tuy nhiên, bằng sự tâm huyết của các nghệ sĩ tham gia.
Triển lãm đã mang đến một không gian nghệ thuật cộng đồng nhiều màu sắc.
Cho những người yêu nghệ thuật thủ đô trong mùa triển lãm cuối năm.
Thưa quý vị, Tổ chức Y tế Thế giới WHO cho biết Trung Quốc sẽ hoan nghênh phái đoàn quốc tế.
Do họ dẫn dắt tới nước này để điều tra về nguồn gốc COVID-19 vào tháng 1 năm 2021.
tổ chức y tế thế giới who hiện vẫn tiếp tục tìm hiểu về nguồn gốc covid mười chín
Tiếp tục liên hệ với Trung Quốc và thảo luận về nhóm quốc tế cùng những nơi họ đến thăm.
WHO tin tưởng Trung Quốc sẽ hoan nghênh chuyến thăm của nhóm quốc tế và chuyến thăm của họ.
WHO cho biết chuyến làm việc dự kiến diễn ra vào đầu tháng 1 năm sau.
Quan chức WHO cũng đề cập đến các cuộc thảo luận với Trung Quốc về chuyến thăm.
Cho biết đây là điều quan trọng và có thể giúp đạt được bức tranh tổng thể về cách thức diễn ra cuộc điều tra.
Nhà chức trách Singapore mới đây cho biết sẽ mở cửa lại biên giới cho một số đối tượng đi công tác và doanh nghiệp lưu trú ngắn hạn từ giữa tháng 1 năm 2021. Bộ Thương mại và Công nghiệp Singapore cho biết du khách đến đảo quốc này sẽ được đi qua một hành lang đi lại đặc biệt và cư trú trong các cơ sở chuyên dụng trong tối đa 14 ngày. Du khách đến đây sẽ phải xét nghiệm COVID-19 định kỳ trong suốt thời gian lưu trú.
Và chỉ có thể di chuyển trong các cơ sở chuyên dụng với nhóm tối đa 5 người để giảm nguy cơ lây nhiễm hàng loạt. Singapore.
Chưa được xác nhận. FBI cho biết cơ quan này đã mở cuộc điều tra để xác định và truy tìm những đối tượng chịu trách nhiệm cho vụ tấn công.
Các cơ quan liên bang đã được khuyến cáo ngừng sử dụng phần mềm nhiễm độc.
Mới đây tại thủ đô Bangkok của Thái Lan đã khánh thành hệ thống tàu một dây không người lái đầu tiên tại thủ đô này.
Hệ thống đường tàu một dây Gold Line nối liền ba nhà ga.
Hành khách hiện được miễn phí đến ngày 15 tháng 1 năm 2021.
Sau đó sẽ phải trả phí cố định là 15 bạt, tương đương khoảng 0,5 đô la Mỹ.
Cho toàn bộ hành trình dài 1,72 km.
Hệ thống tàu một dây Gold Line dự kiến sẽ chuyên chở khoảng 42.000 hành khách mỗi ngày.
Nhà ga Khu Khọt, ga cuối của đoạn mở rộng thuộc tuyến tàu BTS Green Line ở ngoại ô phía bắc thủ đô Bangkok cũng vừa được khánh thành.
Hiện tại hành khách được miễn phí đi tàu trên đoạn mở rộng này cho đến ngày 1 tháng 1 năm 2021. Còn bây giờ là những thông tin đáng chú ý trong chuyên mục điểm báo của chúng tôi. Thưa quý vị khán giả, chuyên mục bình luận phê phán trên báo Nhân dân số ra hôm
Cắp tài khoản ngân hàng là những chiêu trò cũ, nhưng cứ đến cuối năm thì lại nở rộ. Phản ánh trên báo Thanh Niên sẽ giúp chúng ta nắm rõ hơn vấn đề này.
Khi sử dụng tổng đài ảo giả danh công an, tòa án cho thấy những kẻ lừa đảo đã có sự nghiên cứu kỹ về thông tin.
Quan hệ xã hội cũng như là tâm lý của người bị hại.
Từ đó kẻ lừa đảo thực hiện khai thác thông tin khiến nạn nhân bị cuốn vào câu chuyện và làm theo lời chỉ dẫn.
Để chuyển tiền, cung cấp số tài khoản thành công.
Trước những thủ đoạn lừa đảo ngày càng đa dạng, người dân cần hết sức cẩn trọng khi thực hiện đăng nhập những thông tin cá nhân.
Tài khoản ngân hàng và những gì liên quan đến tiền.
Ngoài ra, không nên nhận rút giúp tiền hay là bán số tài khoản ngân hàng của mình cho người khác.
Đây là hành vi tiếp tay cho kẻ gian lừa đảo.
Theo quy hoạch, đến năm 2020, cả nước sẽ có 96 sân gôn.
Nhưng sau năm 2020 sẽ không còn quy hoạch này.
Việc xây sân gôn tùy thuộc vào tổng thể phát triển kinh tế xã hội của địa phương.
Chung quanh vấn đề này, tác giả bài viết trên báo Tuổi Trẻ đặt câu hỏi có nên đổi rừng lấy sân gôn?
Theo ý kiến của một số chuyên gia, các địa phương phải hạn chế tiến tới không cho phép sử dụng đất rừng làm sân gôn.
Theo đó, việc phê duyệt xây dựng sân gôn phải gắn với định hướng phát triển các khu du lịch, phù hợp với kế hoạch sử dụng đất.
Chứ không thể chạy theo đề xuất của doanh nghiệp, gây ảnh hưởng tới môi trường, lấn rừng hoặc đất sản xuất của người dân địa phương.
Thực trạng hàng loạt công trình nước sạch bỏ hoang hoặc gặp trục trặc đang làm đau đầu chính quyền các cấp ở tỉnh Đắk Lắk.
Một lượng lớn tiền ngân sách lẫn tài trợ được bỏ ra đầu tư xây dựng, nhưng nhiều công trình vẫn hoạt động kém hiệu quả.
Đây là nội dung bài viết trên báo Lao động.
Hiện toàn tỉnh Đắk Lắk đang có đến gần 200 công trình nước sạch vùng nông thôn, trong đó 112 công trình được đầu tư hoàn chỉnh.
Số còn lại thì đang trong giai đoạn xây dựng hoặc sửa chữa nâng cấp.
Tuy nhiên, trong tổng số 112 công trình kể trên, có đến 46 công trình bỏ hoang.
Đáng chú ý là rất nhiều nhà máy nước sạch được Ủy ban Nhân dân các huyện đề xuất xây dựng với kinh phí rất lớn.
Nhưng chỉ đáp ứng nhu cầu nước sạch cho vài trăm hộ dân trong vùng.
Có một bệnh viện tại thành phố Hồ Chí Minh nơi có những bệnh nhân không chỉ được điều trị bệnh.
Mà còn được cung cấp bữa ăn dinh dưỡng và đồ dùng cá nhân miễn phí.
Thậm chí có nhiều trường hợp khi xuất viện được xe đưa về tận quê nhà, còn được tặng tiền chi tiêu dọc đường.
Nơi bệnh nhân nghèo được yêu ái là bài viết về Bệnh viện Nguyễn Tri Phương, thành phố Hồ Chí Minh.
Những năm qua, bên cạnh nỗ lực phát triển chất lượng khám chữa bệnh.
Bệnh viện Nguyễn Tri Phương còn chăm chút xây dựng một hệ sinh thái chăm sóc người bệnh.
Giúp bệnh nhân khó khăn an tâm điều trị như là chương trình bữa ăn tặng bệnh nhân.
Đặc biệt hơn, khi thấy nhiều bệnh nhân nghèo xuất viện mà không có tiền về quê.
Thậm chí có người bệnh không may qua đời, người thân không có tiền đón xe đưa về.
Bệnh viện đã xây dựng chương trình Chuyến xe tiễn một đoạn đường.
Sự quan tâm chia sẻ rất thiết thực đã giúp người bệnh có hoàn cảnh khó khăn.
Cảm thấy ấm lòng và cảm kích. Quý vị vừa theo dõi những thông tin mới nhất mà chúng tôi.
và thiện chí với tất cả mọi người trên trái đất. Tuy nhiên, tín hiệu phát sóng lúc đó khá yếu, hầu hết người dân Mỹ chỉ nghe lại thông điệp này trên chương trình tin tức. Sau 34 ngày bay trong không gian, SCORE trở lại bầu khí quyển trái đất và bốc cháy. Sau SCORE, hàng loạt các vệ tinh viễn thông khác đã được phóng thành công. Vệ tinh viễn thông trở thành ngành công nghệ vũ trụ được thương mại hóa duy nhất với những ưu việt không thể phủ nhận.
Đến nay, đã có khoảng 280 vệ tinh thương mại đang hoạt động, cung cấp một loạt các dịch vụ viễn thông trên thị trường thông tin vệ tinh quốc tế.
Việt Nam cũng không đứng ngoài xu thế chung đó.
Vinasat 1 và 2, vệ tinh viễn thông của Việt Nam, cũng đã lần lượt được phóng lên quỹ đạo.
Và trong cuộc đua này, Mỹ được đánh giá là một cường quốc về vệ tinh viễn thông.
Đơn cử như vệ tinh SES-8 trị giá 100 triệu đô la Mỹ bay quanh quỹ đạo trái đất ở khoảng cách 36.000 km.
Cung cấp các dịch vụ viễn thông tới các quốc gia ở châu Á như Ấn Độ, Trung Quốc và Việt Nam.
Nhìn lại hơn nửa thế kỷ qua, có thể thấy SCORE được xem như một điểm tựa đối với ngành hàng không vũ trụ Mỹ.
Và nó cũng là một bước tiến lớn của nhân loại trong hành trình khám phá vũ trụ. Tiểu mục Ngày này năm xưa cũng đã kết thúc chương trình Chào ngày mới của Truyền hình Nhân dân.
Thân ái chào tạm biệt.